Thưa quý vị, sáng ngày 21 tháng 11 thì tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đã chính thức thu phí hành khách sau 15 ngày vận hành miễn phí.
Lượng hành khách đi đến lần đầu trải nghiệm vẫn khá đông.
Một số người thì đã bắt đầu sử dụng tuyến đường sắt thay cho các phương tiện cá nhân hay là phương tiện công cộng khác.
Hà Nội Metro cho biết kết thúc 15 ngày vận hành miễn phí, tổng số hơn 385.000 lượt khách được vận chuyển an toàn, đông nhất là dịp cuối tuần.
Quãng thời gian vận hành miễn phí gồm 5 ngày cuối tuần thứ bảy, chủ nhật và 10 ngày bình thường, ngày làm việc.
Số lượng khách đi tàu trong 5 ngày chỉ đạt 192.123 lượt, trung bình là 38.425 lượt một ngày, chiếm 50.
Còn trong 10 ngày bình thường đạt 188.387 lượt, trung bình là 18.839 lượt một ngày, chiếm 49,5% tổng số.
Bên cạnh chở khách miễn phí từ ngày 8 đến ngày 20 tháng 11, nhà ga Cát Linh tổ chức giữ xe máy.
Miễn phí cho khách đi tàu bình quân 1.200 lượt xe một ngày.